Thế giới đã ghi nhận gần 22,3 triệu ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, sự gia tăng trở lại số ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại các nước cho thấy cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang bước vào giai đoạn mới.
Trang thống kê toàn cầu cập nhật tình hình COVID-19 vào lúc 5 giờ 55 phút ngày hôm nay 19 tháng 8 như sau.
Thế giới ghi nhận 22.270.737 ca mắc COVID-19 và 782.818 ca tử vong do căn bệnh này.
Trong tổng số bệnh nhân, có 15.023.033 người đã phục hồi.
Mỹ, Brazil và Ấn Độ vẫn đang dẫn đầu thế giới về số ca mắc COVID-19.
Ba quốc gia này cũng có nhiều ca tử vong do COVID-19 nhất sau một ngày qua.
Với các con số tương ứng là Mỹ 1.234 ca, Brazil 1.196 ca, Ấn Độ 1.098 ca.
Tại châu Á, 10 nước đứng đầu khu vực về số bệnh nhân COVID-19 đã được xác nhận là.
Ấn Độ, 2 Iran, 3 Ả Rập Xê Út, 4 Pakistan, 5 Bangladesh, 6 Thổ Nhĩ Kỳ, 7 Iraq, 8 Philippines, 9 Indonesia và 10 là Qatar.
Trong top 10 quốc gia châu Á này, Philippines và Indonesia là hai ổ dịch hàng đầu của Đông Nam Á.
Philippines hiện ghi nhận 169.213 ca mắc COVID-19 và 2.687 ca tử vong do căn bệnh này.
Indonesia có 143.040.
Ba người mắc COVID-19 và tới 6.277 trường hợp tử vong do đại dịch toàn cầu này.
Dịch bệnh COVID-19 hiện xuất hiện tại 213 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.